Họp lần này. Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ, phiên họp thứ ba Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã hoàn thành tất cả các nội dung đề ra.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về 13 dự án luật, một dự thảo nghị quyết và cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ hai sắp tới.
Một trong những dự án luật quan trọng được Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến tại phiên họp thứ ba này là dự án luật quy hoạch.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu băn khoăn với tình trạng luật quy hoạch quá nhiều nhưng không hiệu quả.
Gây lãng phí nguồn lực đang diễn ra ở tất cả các bộ, ngành địa phương và ngày càng có xu hướng gia tăng như hiện nay.
Ngoài ra, nhiều quy hoạch vùng được lập nhưng không rõ đối tượng quản lý, không quy định trách nhiệm tổ chức thực hiện nên không thể triển khai thực hiện được.
Liệu luật này ra đời có khắc phục được những hạn chế này không?

Hay không? Bởi tôi thấy là nó cũng đã gọi quy hoạch thì tỉnh quy hoạch thì là thành phố đô thị quy hoạch, nông thôn quy hoạch đâu có bỏ được, đúng không? Bây giờ thêm mấy quy hoạch vùng nữa, quy hoạch thì càng tăng thêm chứ đâu có phải giảm đi.
Thì đánh giá công nghệ thì có đúng không?
Trong thời gian vừa qua làm rất là nhiều và lãng phí cái tiền làm cái quy hoạch, tính tổng thể lên đến 8.000 tỷ.
Thế thì bây giờ theo vừa có ý kiến của đồng chí Tổng thư ký thì có nêu rằng là cái luật quy hoạch này ra đời.
Đề nghị anh phân tích thêm những cái hạn chế.
Thế thì tôi cũng mong muốn là ở đây là có thể nêu sơ bộ là cái độ cái tiền, cái kinh phí mà giảm đi trong cái công tác làm quy hoạch.
Trong thời gian tới thì nó sẽ giảm đi được khoảng bao nhiêu phần trăm.
Một nội dung khác cũng được nhiều đại biểu cho ý kiến tại kỳ họp này là báo cáo của chính phủ về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Các đại biểu cho rằng đã đến lúc phải nhìn nhận nghiêm túc rằng việc gia tăng tội phạm diễn biến ngày càng phức tạp là điều tất yếu.
Từ đó để tìm ra hướng giải quyết.
Các đồng chí đánh giá rằng tội phạm về môi trường giảm 3% vì sự việc.
Nhưng mà thực sự ra thì chúng ta lại thấy đang ồn ào lên chính lúc này là sự vi phạm về vấn đề môi trường.
Có thể là sự việc nó ít hại, giảm 3%, các đồng chí số liệu của đồng chí là 3%.
Nhưng mà hình như rằng nó lại nặng nề và bây giờ chúng ta mới nghiêm khắc để ta nhìn lại thật sự vấn đề ngay chỗ đâu.
Như vậy là ở ngay cái chỗ này không chỉ là số liệu.
Mà vấn đề phân tích.
Sau 10 ngày làm việc nghiêm túc, phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc.
Theo dự kiến, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ có thêm một phiên họp nữa để bàn thảo về những dự án luật quan trọng.
Trước khi trình ra Quốc hội xem xét, thảo luận tại phiên họp thứ hai sắp diễn ra.
Sáng nay tại tòa nhà Quốc hội, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đã tiếp đoàn đại biểu Quốc hội Đan Mạch do bà Eva K. Hansen làm trưởng đoàn thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng đánh giá cao sự hợp tác hiệu quả giữa quan hệ Việt Nam Đan Mạch.
Trong tất cả các lĩnh vực thời gian qua, đặc biệt kể từ khi hai nước thiết lập mối quan hệ vào năm 2001.
Hài lòng về sự hợp tác hiệu quả giữa Quốc hội Việt Nam và Đan Mạch, đồng chí Tòng Thị Phóng mong muốn.
Quốc hội hai nước tiếp tục trao đổi đoàn các ủy ban chuyên môn và phối hợp tốt tại các diễn đàn liên nghị viện hai nước là thành viên.
Đồng thời tiếp tục có những hoạt động hợp tác để thắt chặt hơn nữa quan hệ hợp tác giữa Quốc hội hai nước.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức lễ công bố Sách xanh Ngoại giao Việt Nam 2015.
Đây là lần đầu tiên Bộ Ngoại giao tổ chức công bố sách xanh về ngoại giao Việt Nam nhằm giới thiệu chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Những thành tựu nổi bật về đối ngoại của Việt Nam trong năm 2015.
Cuốn sách gồm 6 chương.
Nội dung khái quát về tình hình thế giới, khu vực, chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
những hoạt động ngoại giao song phương nổi bật trong năm hai nghìn mười năm
Và trong 5 năm qua, các hoạt động ngoại giao đa phương, ngoại giao phục vụ phát triển và bảo vệ Tổ quốc.
Công tác đối ngoại của Đảng, Quốc hội, đối ngoại nhân dân, những nét lớn trong đường lối đối ngoại của Đại hội Đảng 11.
Cuốn sách không chỉ điểm lại công tác đối ngoại của Việt Nam trong năm 2000.
Mà còn nhìn lại cả hành trình 5 năm vừa qua.
Đồng thời nêu bật những nội dung cốt yếu mới.
Về đường lối đối ngoại của Đại hội Đảng lần thứ 12.
Bộ Ngoại giao hy vọng sau khi đọc cuốn sách.
Quý vị độc giả có thể đưa ra những ý kiến đóng góp về chính sách.
Hoạt động đối ngoại của Việt Nam cũng như phương pháp biên tập cuốn sách.
Với tinh thần cầu thị, Bộ Ngoại giao sẽ lắng nghe.
Rút kinh nghiệm để làm tốt hơn công tác đối ngoại.
Cũng như xuất bản sách xanh ngoại giao Việt Nam trong những năm tiếp theo.
Nhân kỷ niệm 71 năm ngày Nam Bộ kháng chiến, ngày 23 tháng 9 năm 1945, ngày 23 tháng 9 năm 2015.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa để giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Và tiếp tục thắp sáng ngọn lửa trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong những ngày này, trên khắp các đường phố ở Sài Gòn.
Cờ hoa rực rỡ để tuyên truyền, cổ động tinh thần 71 năm ngày Nam Bộ kháng chiến.
Ngoài tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm.
Với nhiều tiết mục văn nghệ đặc sắc, tái hiện không khí sục sôi của nhân dân Nam Bộ.
Thành phố Hồ Chí Minh còn có tổ chức gặp mặt truyền thống cán bộ qua các thời kỳ.
Triển lãm hơn 300 bức ảnh và các hiện vật tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Đường hoa Đồng Khởi, câu lạc bộ truyền thống kháng chiến.
nhân ngày kỷ niệm bảy mươi một năm toàn nam bộ kháng chiến
nhờ vào những bức ảnh ở phố đi bộ chúng em đã thấy được những hình ảnh bất phúc
Lời kể của nhân chứng lịch sử, thế hệ trẻ ngày nay không khỏi xúc động và tự hào. Nhân ngày kỷ niệm 71 năm toàn Nam Bộ kháng chiến, nhờ vào những bức ảnh ở phố đi bộ, chúng em đã thấy được những hình ảnh bất khuất của ông cha ta đã anh dũng chiến đấu ngày trước.
Nhờ đó mà có được Việt Nam tươi đẹp như ngày hôm nay.
Với sức trẻ của mình, chúng em nguyện phấn đấu học tập.
Để góp phần một sức mình vào công cuộc bảo vệ Tổ quốc.
Với tư cách là một học sinh sinh viên đang học tập dưới một môi trường Cao Thắng này.
Thì qua những bức ảnh trên phố đi bộ em cảm thấy.
Những người anh hùng hồi xưa tuy là chiến đấu với những vũ khí rất là thô sơ.
Nhưng mà đã tạo nên những chiến công lẫy lừng trong hai cuộc kháng chiến.
Nhân dịp ngày 71 năm ngày Nam Bộ kháng chiến.
Thì em cảm thấy cái không khí hào hùng nó lại trỗi dậy trong mỗi chúng ta.
Kỷ niệm 71 năm ngày Nam Bộ kháng chiến, Đảng bộ và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Quyết tâm ra sức xây dựng thành phố có chất lượng cuộc sống tốt và.
Hiện đại, nghĩa tình, xứng đáng là thành phố mang tên Bác.
Thành phố anh hùng, là trung tâm kinh tế lớn của cả nước.
Tiếp nối chương trình.
Giải pháp ứng phó với biến đổi khí hậu tác động đến nông nghiệp.
Học sinh vùng dân tộc thiểu số ở Ninh Thuận lại bỏ học.
Trong bối cảnh nền nông nghiệp của nước ta đang phải chịu những tác động nặng nề của biến đổi khí hậu.
Thì yêu cầu cấp thiết đặt ra là phải có các giải pháp để ứng phó.
Đây cũng là nội dung được thảo luận tại hội nghị giao ban công tác quản lý đầu tư xây dựng.
Của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn diễn ra hôm nay.
Hiện nay, biến đổi khí hậu đang tác động nặng nề lên sản xuất nông nghiệp của nước ta.
Yêu cầu cấp thiết đặt ra là cần phải xây dựng các công trình phục vụ cho sản xuất nông nghiệp.
Tuy nhiên, nguồn vốn đầu tư cho nông nghiệp từ ngân sách nhà nước còn ít.
Chỉ chiếm khoảng 6% trong tổng vốn đầu tư kinh tế xã hội là những khó khăn của ngành nông nghiệp đang gặp phải.
Tại hội nghị, các đại biểu đã họp bàn và đưa ra những giải pháp như khẩn trương xây dựng các công trình.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, áp dụng công nghệ tiên tiến để nâng cao chất lượng và tuổi thọ công trình.
Cần nghiên cứu đặc thù khí hậu của mỗi vùng để xây dựng các công trình phù hợp.
Đồng thời đẩy nhanh tiến độ các công trình, nhanh chóng đưa vào sử dụng.
Để cụ thể hóa quyết định số 2081 của Thủ tướng Chính phủ, ngành điện tỉnh Hậu Giang đang khẩn trương triển khai.
dự án cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
2015-2020. Theo cơ sở công thương tỉnh Hậu Giang, dự án sẽ cấp điện cho hơn 7.200 hộ dân nông thôn ở 200.
Ấp của 44 xã thuộc năm huyện Châu Thành, Châu Thành A, Phụng Hiệp, Long Mỹ.
Vị Thủy, đồng thời cấp điện cho 287 trạm bơm tưới quy mô vừa và nhỏ trên địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Riêng trong năm 2016, dự án được bố trí vốn ngân sách nhà nước 20 tỷ đồng và vốn đối ứng của Tổng công ty Điện lực miền Nam để thực hiện.
Hiện nay nguồn vốn đã sẵn sàng, công tác đấu thầu, phê duyệt kết quả thầu trong giai đoạn nước rút để kịp thi công cấp điện cho gần 1.800 hộ dân vào cuối năm nay.
Trước mắt, ngành điện tập trung đầu tư cho các công trình cấp thiết ở những xóm, ấp chưa có điện theo thứ tự ưu tiên trong danh mục của Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt.
Sáng nay, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị đã phối hợp với các lực lượng chức năng ở địa phương và tàu cá của ngư dân.
Cứu hộ thành công hai tàu cá gặp nạn trên biển, đưa 20 ngư dân vào bờ an toàn.
Trước đó vào lúc 18 h 30 phút ngày 21 tháng 9, tàu QNG 92665 TS.
Do ông Phan Văn Hẹ, trú tại tỉnh Quảng Ngãi làm thuyền trưởng, chạy vào cảng Cửa Việt, huyện Gio Linh neo đậu tránh sóng to gió lớn.
Tuy nhiên, do không quen luồng lạch nên tàu đã bị mắc cạn.
Nhận được tin báo cứu hộ, sau gần 10 giờ nỗ lực, lực lượng đồn biên phòng Cảng Cửa Việt cùng ngư dân địa phương.
Đã kéo được tàu cá biển kiểm soát QNG 92665 TS vào cầu cảng Cửa Việt an toàn.
Năm thuyền viên có mặt trên tàu cá được đưa vào đồn biên phòng Cảng Cửa Việt chăm sóc sức khỏe.
Cũng trong chiều 21 tháng 9, vào lúc 17 giờ, tàu cá biển kiểm soát QNG 92647 TS do ông Lê Anh Vũ.
Trú tại tỉnh Quảng Ngãi làm thuyền trưởng, khi đi vào vùng biển cách đảo Cồn Cỏ, Quảng Trị.
Hải lý theo hướng Tây Nam đã gặp sóng lớn, đẩy tàu va vào đá vỡ mạn, nước tràn vào khoang làm tàu chìm dần.
Nhận được tin báo, lực lượng đồn biên phòng đảo Cồn Cỏ đã cùng tàu Cồn Cỏ 01 ra ứng cứu.
Sau nhiều giờ nỗ lực cứu hộ, lực lượng chức năng đã lai dắt.
Tàu QNG 92647 TS cùng 5 thuyền viên vào âu tàu đảo Cồn Cỏ an toàn.
Các thuyền viên trên tàu được các chiến sĩ quân y bộ đội biên phòng đảo Cồn Cỏ khám sức khỏe.
Thăm hỏi, động viên, ổn định tư tưởng. Hiện tại sức khỏe của các ngư dân đã dần ổn định trở lại.
Tại Thừa Thiên Huế, Công an tỉnh đã triệt phá thành công đường dây cá độ.
Qua mạng internet với số tiền đặt cược lên tới gần 200 tỷ đồng.
Bắt giữ nhiều đối tượng và tạm giữ nhiều tài sản phương tiện có liên quan đến vụ án.
Dưới sự chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Kinh tế đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đồng loạt gia quân tổ chức triệt phá đường dây cá độ qua mạng.
Các lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng cầm đầu là Hồ Công Nhật Quang.
Tức Quang Camel, sinh năm 1987, trú tại 38 Võ Thị Sáu, phường Phú Hội, tp Huế.
Cùng thời điểm này, lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã bắt giữ và khám xét nhiều đối tượng khác.
Tạm giữ nhiều tài sản và phương tiện có liên quan đến vụ án.
Đây là đường dây cá độ qua mạng internet có quy mô rất lớn bị lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt phá.
Với số tiền đặt cược lên tới gần 200 tỷ đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiếp tục điều tra.
Mở rộng vụ án để xử lý nghiêm quy định của pháp luật.
Nhưng tại các vùng đồng bào dân tộc thiểu số ở tỉnh Ninh Thuận đã xảy ra tình trạng học sinh bỏ học.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Phước Hà, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Do nắng hạn, đất sản xuất của gia đình em Tạ Yên Hậu phải bỏ hoang.
Nên tranh thủ 2 tháng nghỉ hè đi theo bạn lên Đà Lạt làm thuê.
Và đầu năm học mới cũng kịp quay về tựu trường.
Tuy nhiên, chỉ sau vài tuần học, em Hậu đã bỏ học với lý do gia đình khó khăn.
Tại thôn Là A này, tình trạng bỏ học như em Hậu là không ít.
trong khi đó em hậu đã bỏ học với lý do gia đình khó khăn
Trong khi đó em Tạ Yên Thị Bạch bỏ học lại do tảo hôn.
Năm nay Bạch mới lên lớp 9.
Nhưng ngay từ tuần học đầu tiên, em Bạch đã bỏ học để lấy chồng.
Khi nghe tin em Bạch bỏ học, nhà trường đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Các đoàn thể đến tận nhà để tuyên truyền vận động, nhưng em.

Trường nội trú Phan Rang thì chồng cho học, còn học ở đây thì chồng không cho.
Hiện tại trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở Phước Hà, huyện Thuận Nam.
Đã có 8 trên 149 học sinh bỏ học.
Để hạn chế tình trạng này, ngoài việc phối hợp với các địa phương để tuyên truyền, vận động.
Nhà trường còn chú trọng thực hiện các chế độ chính sách như miễn giảm học phí.
Hỗ trợ chi phí học tập và tổ chức ăn trưa cho học sinh bán trú.
Để phụ huynh an tâm cho con đến trường.
Lãnh đạo địa phương.
Cũng xây dựng kế hoạch thì đi tuyên truyền vận động cho các em ra lớp.
Sau khi mà tuyên truyền vận động thì một số em thì hoàn cảnh gia đình thì quá khó khăn.
Thì trường bán trú thì là có năm thôn, nhưng mà các em nó là gần trường thì là không được hưởng cái bán trú.
Còn các em mà xa trường là được hưởng bán trú.
Do đó một phần các em.
Gần bán trú mà gần nhà mà học tại trường bán trú thì không có điều kiện để mà được ăn ở tại nội trú.
Tình trạng học sinh ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số bỏ học.
Vẫn thường xuyên xảy ra ở nhiều tỉnh, thành phố trong cả nước.
Trước tình trạng này, các địa phương cần đẩy mạnh thực hiện các chế độ.
Chính sách và có những giải pháp tuyên truyền, vận động thiết thực, hiệu quả.
Giúp cho đồng bào dân tộc thiểu số hiểu và tích cực cho con em đến trường.
Thì việc giảm thiểu thực trạng học sinh bỏ học hàng năm.
Mới đạt được như mong muốn. Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, năm đầu tiên triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16, nhiệm kỳ 2016-2020 với phương châm tự đổi mới để nâng cao năng lực cạnh tranh.
Tỉnh Hòa Bình đã triển khai những việc làm cụ thể, tập trung giải quyết những vướng mắc.
Tạo môi trường thông thoáng trong đầu tư, sản xuất, kinh doanh.
Bước đầu đã tạo được những chuyển biến tích cực trong việc xây dựng một nền hành chính.
Phục vụ nhân dân, góp phần quan trọng vào năng lực nâng cao cạnh tranh của tỉnh.
Với tất cả những doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Ngày 14 và ngày 29 hàng tháng là những ngày đặc biệt.
Đặc biệt bởi đó là ngày mà họ được trực tiếp gặp gỡ với lãnh đạo tỉnh.
Trong một không khí.
đặc biệt là ngày mà họ được trực tiếp gặp gỡ với lãnh đạo tỉnh
tỉnh ủy hội đồng nhân dân ubnd sẽ linh hoạt điều chỉnh các giải pháp
theo hướng càng sát thực tế càng tốt để tạo nên môi trường đầu tư lành mạnh hấp dẫn

thì qua đó thì tôi thấy rằng là đây là một cái bước tiến mới của lãnh đạo tỉnh
để nhằm thu hút đầu tư nhằm khuyến khích các doanh nghiệp
Nhân dân sẽ linh hoạt điều chỉnh các giải pháp theo hướng càng sát thực tế càng tốt để tạo nên môi trường đầu tư lành mạnh, hấp dẫn. Hầu như là các buổi cà phê doanh nhân này là có đầy đủ mặt tất cả lãnh đạo tỉnh. Thì qua đó thì tôi thấy rằng là đây là một cái bước tiến mới của lãnh đạo tỉnh để nhằm thu hút đầu tư, nhằm khuyến khích các doanh nghiệp, nhằm tháo gỡ những khó khăn và tạo nhiều điều kiện thuận lợi hơn nữa cho các doanh nghiệp.
Đây là một trong số nhiều giải pháp của tỉnh Hòa Bình.
Nhằm chuyển từ tư duy quản lý doanh nghiệp sang đồng hành cùng doanh nghiệp.
Dựa trên phương châm thành công của doanh nghiệp chính là thành công của tỉnh.
Chính giải pháp này đã tạo ra cơ sở và trở thành chỗ dựa vững chắc.
Giúp tỉnh tự đổi mới mạnh mẽ để nâng cao năng lực cạnh tranh.
Đặc biệt trong lĩnh vực cải cách thủ tục hành chính.
8 tháng đầu năm nay là so với 2015 là cũng có sự chuyển biến.
6 giờ 8 tháng năm là thu hút được 32 dự án mà cùng kỳ năm 2015 mới thu được 16 dự án.
Cũng từ những buổi gặp mặt cà phê doanh nhân này, lãnh đạo tỉnh đã đưa ra hai nhiệm vụ trọng tâm.
Cần làm ngay trong năm đầu tiên thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12, đó là tập trung sáp nhập những cơ quan hành chính tương đồng.
Về chức năng nhiệm vụ để hạn chế tối đa việc doanh nghiệp phải tiếp xúc với nhiều đầu mối.
Xúc tiến việc pháp lý hóa những cam kết quy chế phối hợp để doanh nghiệp yên tâm đầu tư.
Ở nhiệm vụ đầu tiên, lãnh đạo tỉnh xác định cần thống nhất làm mạnh và triệt để.
Từ cấp tỉnh cho đến cấp huyện và cơ sở.
Đó là Trung tâm xúc tiến đầu tư du lịch và thương mại của tỉnh và ban quản lý các khu di tích để thực hiện cái việc mà thu hút đầu tư tại tỉnh Hòa Bình. Ở cấp tỉnh, chúng tôi cũng sáp nhập các cái ban quản lý dự án thành 3 ban quản lý dự án cấp tỉnh trực thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh. Thế và đối với cấp huyện thì các ban quản lý dự án trước kia là rất nhiều ban quản lý dự án nhỏ, nhưng bây giờ chúng tôi cũng cho sáp nhập lại thành một ban quản lý dự án trực thuộc Ủy ban nhân dân huyện để giảm bớt về đầu mối, giảm bớt về tổ chức bộ máy, giảm bớt về biên chế, thế và vẫn thực hiện hiệu quả. Ở nhiệm vụ thứ hai, để cải tiến mạnh mẽ môi trường đầu tư.
Tỉnh đã ký cam kết với Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Về việc tạo lập môi trường đầu tư kinh doanh lành mạnh, thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Theo đó, 100% thủ tục hành chính.
Các quyết định, chính sách, quy hoạch ngành, quy hoạch đất được công khai.
Minh bạch, nhiều nội dung cam kết như là xây dựng chính quyền điện tử.
Thực hiện thủ tục hành chính qua mạng, hỗ trợ tối đa cho các doanh nghiệp đầu tư.
Tiếp cận đất đai, nguồn vốn và cam kết bảo vệ quyền sở hữu tài sản hợp pháp.
Và quyền tự do kinh doanh của người dân cũng như doanh nghiệp theo quy định của pháp luật.
Đã mang đến một luồng gió mới cho thu hút đầu tư vào Hòa Bình.
Tính đến hết quý 3 năm nay, số dự án được cấp phép đầu tư vào tỉnh tăng 150.
Vốn đầu tư tăng 383% so với cùng kỳ năm 2017.
Thủ tục cấp phép đầu tư đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Nhiều doanh nghiệp trên địa bàn cho rằng những giải pháp và hành động cụ thể.
Của Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh đang triển khai.
Sẽ khắc phục được tình trạng thiếu trách nhiệm, nhũng nhiễu gây khó khăn cho doanh nghiệp. Tôi tin rằng trong thời gian tới, cái môi trường đầu tư của tỉnh Hòa Bình sẽ được cạnh tranh và cải thiện rất nhiều. Cho nên là nếu doanh nghiệp nào vào đầu
Tự đổi mới linh hoạt trong triển khai thực hiện nghị quyết là những gì.
Mà cấp ủy chính quyền tỉnh Hòa Bình đang nỗ lực nhằm cải thiện môi trường đầu tư.
Nâng cao năng lực cạnh tranh.
Kết quả bước đầu sau gần một năm triển khai các đề án đã chứng minh tính thiết thực.
Hiệu quả và rất có thể cách làm này sẽ trở thành kinh nghiệm quý.
Trong xây dựng một nền hành chính vì dân phục vụ.
Trong phần tin quốc tế, Nga và Mỹ cáo buộc lẫn nhau trong vụ tấn công đoàn xe cứu trợ Syria.
Nhật Bản và Myanmar nhất trí tăng cường hợp tác an ninh.
Mâu thuẫn giữa Nga và Mỹ vẫn tiếp tục dâng cao khi hai bên liên tục đổ lỗi cho nhau.
Về các vụ không kích đẫm máu vừa qua.
Bộ Quốc phòng Nga vừa khẳng định.
Không có liên quan đến vụ 31 xe cứu trợ nhân đạo của Liên Hợp Quốc bị không kích.
Khiến 21 người thiệt mạng hôm 19 tháng 9 và dồn nghi vấn sang quân đội Mỹ.
Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov nêu rõ những cáo buộc của phương Tây rằng.
Moscow phải chịu trách nhiệm về vụ việc là một âm mưu nhằm làm đánh lạc hướng sự chú ý.
Khỏi vụ không kích của liên quân do Mỹ dẫn đầu nhằm vào quân chính phủ Syri hôm 17 tháng 9 vừa qua.
Ông cũng cho biết.
Một máy bay không người lái Predator của Mỹ đã xuất hiện trong khu vực đoàn xe cứu trợ.
Chỉ vài phút trước khi đoàn xe bị không kích.
Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Mỹ đã bác bỏ thông tin này, đồng thời cáo buộc ngược lại rằng.
Chính các máy bay chiến đấu của Nga và Syri đã hoạt động tại các khu vực phía bắc Syri.
Vào thời điểm đoàn xe cứu trợ của Liên Hợp Quốc bị không kích.
Vụ việc đã khiến Liên Hợp Quốc quyết định tạm ngừng hoạt động cứu trợ tại đây trong 2 ngày.
Giới chức Lầu Năm Góc vừa thông báo, tổ chức IS đã phóng một quả rocket.
Mang đầu đạn hóa học vào một căn cứ quân sự Mỹ ở Iraq.
Kết quả kiểm tra ban đầu cho thấy hóa chất độc thuộc loại khí mù tạt.
Thông báo của Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết một quả rocket hoặc đạn pháo đã phát nổ.
Ở khu vực vòng ngoài của căn cứ quân sự Qayyarah tại Iraq vào tối 20 tháng 9.
Binh sĩ Mỹ đã kiểm tra hiện trường và phát hiện vật chất đáng nghi.
Kiểm tra ban đầu cho thấy đây là khí độc mù tạt và kết quả vẫn đang được đánh giá sâu hơn.
Theo thông báo, không có binh sĩ Mỹ bị thương hay nhiễm độc trong vụ việc này.
Và hoạt động ở căn cứ của Mỹ vẫn diễn ra bình thường.
Tuần trước, quân đội Mỹ đã không kích phá hủy một nhà máy gần Mosul.
Được cho là nơi sản xuất vũ khí hóa học của IS.
Giới quan sát đã nhiều lần cáo buộc lực lượng này sử dụng vũ khí hóa học.
Trong khi Lầu Năm Góc khẳng định các tay súng IS sở hữu các loại hóa chất độc hại.
Là khí clo và khí mù tạt.
Ấn Độ vừa mời đại diện Pakistan để phản ứng về vụ tấn công ở Uri.
Thuộc khu vực Kashmir nằm ở biên giới giữa hai nước hôm 18 tháng 9.
Làm 18 binh sĩ Ấn Độ thiệt mạng.
Động thái trên diễn ra sau khi New Delhi khẳng định có bằng chứng cho thấy.
Những tay súng khủng bố ở Pakistan có dính líu tới vụ việc.
Bộ Ngoại giao Ấn Độ đã mời cao ủy Pakistan Abdul Basit tới để thông báo kết quả điều tra ban đầu.
Về vụ tấn công khủng bố ở Uri.
Theo đó, nội dung thu được từ hệ thống định vị toàn cầu GPS trên thi thể của những kẻ khủng bố đã hé lộ địa.
Và thời gian chúng xâm nhập qua đường ranh giới kiểm soát và đường đi tới khu vực hiện trường tấn công.
Ngoài ra, các loại lựu đạn chúng sử dụng cũng có các dấu hiệu xuất xứ của Pakistan.
Theo phía Ấn Độ, đây là bằng chứng cho thấy vai trò của Pakistan trong vụ tấn công ở Uri.
làm 18 binh sĩ thiệt mạng.
New Delhi nhấn mạnh nếu chính phủ Pakistan muốn điều tra các vụ tấn công qua biên giới này.
Ấn Độ sẵn sàng cung cấp dấu tay và các mẫu ADN của những phần tử khủng bố.
Trong khi đó, tại Yemen.
Ít nhất 25 người, trong đó có cả phụ nữ và trẻ em đã thiệt mạng và 73 người khác bị thương.
Khi các máy bay của Liên quân Ả Rập không kích tòa thị chính.
Và một khu vực dân cư tại thành phố miền Tây Yemen vào ngày hôm qua.
Các nguồn tin sở tại cho biết máy bay chiến đấu của Liên quân Ả Rập Xê Út đứng đầu đã không kích tòa thị chính.
Và sau đó là khu dân cư Hunot lân cận.
Hiện các đơn vị cứu hộ vẫn đang tìm kiếm người bị nạn trong đống đổ nát.
Trong khi đó, một chỉ huy cấp cao của phiến quân Houthi cho biết.
Tất cả các quan chức cấp cao có mặt ở tòa thị chính đều sống sót sau các vụ không kích.
Liên minh quân sự do Ả Rập Xê Út đứng đầu đã tiến hành các cuộc không kích chống lại Houthi.
Từ tháng 3 năm 2015 và các chiến dịch trên bộ từ tháng 7 năm 2015.
Báo cáo của Liên Hợp Quốc cho biết xung đột tại Yemen đã cướp đi sinh mạng của hơn 6.400 người.
Và khiến khoảng 2,8 triệu người phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn.
Hai tập đoàn sản xuất máy bay hàng đầu thế giới là Airbus và Boeing đã thông báo.
Đã được Bộ Tài chính của nước này cho phép bán máy bay chở khách cho Iran.
Một bước tiến quan trọng trong việc triển khai các thỏa thuận trị giá nhiều tỷ đô la Mỹ với quốc gia Hồi giáo này.
Thông báo của Airbus cho biết đã được cơ quan chức năng Mỹ chấp thuận cho xuất khẩu 17 máy bay A320.
Hoặc A330 đầu tiên sang Iran theo hợp đồng bán 118 máy bay cho hãng hàng không Iran Air.
Được ký kết hồi tháng Giêng vừa qua.
Trong khi đó, tập đoàn Boeing của Mỹ cũng cho biết chính phủ.
Tập đoàn này bán máy bay cho hãng Iran Air, qua đó tiến tới hoàn tất thương vụ đầu tiên.
Kể từ sau cuộc cách mạng Hồi giáo ở Iran vào năm 1989.
Từ đầu năm nay, Iran đã đặt mua hơn 200 máy bay với tổng trị giá 50 tỷ đô la Mỹ của Airbus và Boeing.
Tuy nhiên, những thỏa thuận này đang gặp nhiều vướng mắc trong vấn đề giao dịch tài chính.
Do những hạn chế trong việc sử dụng đồng đô la Mỹ chưa được Mỹ dỡ bỏ hẳn.
Cùng với những lo ngại về nguy cơ pháp lý nếu các trừng phạt bị áp dụng trở lại.
Nhật Bản và Myanmar vừa nhất trí tăng cường hợp tác trong lĩnh vực an ninh quốc phòng.
Trong đó, lực lượng phòng vệ Nhật Bản sẽ hỗ trợ cải thiện năng lực cho quân đội Myanmar.
Điều này đã được Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Tomomi Inada và người đồng cấp Myanmar Sein Win.
Cam kết trong cuộc hội đàm ở Tokyo.
Tại cuộc hội đàm, Bộ trưởng Quốc phòng hai nước cùng khẳng định sẵn sàng thúc đẩy trao đổi hợp tác song phương trong thời gian tới.
Theo Bộ trưởng Inada, Tokyo sẵn sàng tiếp nhận sinh viên Myanmar tới tham dự các khóa học.
Tại Học viện Quốc phòng Quốc gia Nhật Bản.
Lực lượng phòng vệ Nhật Bản cũng sẵn sàng hỗ trợ cải thiện năng lực cho quân đội Myanmar.
Đề cập các vấn đề tranh chấp trên biển trong khu vực thời gian qua.
Hai bộ trưởng cùng chia sẻ quan ngại về tình hình ở Biển Đông và Biển Hoa Đông.
Đồng thời khẳng định tầm quan trọng của giải quyết tranh chấp thông qua đối thoại.
Bộ trưởng Inada cũng kêu gọi các nước ASEAN mà Myanmar là thành viên.
Cũng như cộng đồng quốc tế nói chung cần hợp tác chặt chẽ với nhau.
Để giải quyết các tranh chấp dựa trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.